Tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố ba bị can về hành vi nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3404D.
Huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3405D.
Tại địa chỉ xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương.
Trong các ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố ba bị can về tội nhận hối lộ.
Gồm Nguyễn Phú Nam, giám đốc trung tâm đăng kiểm 3404D.
Đỗ Văn Kiên, Phó Giám đốc Trung tâm đăng kiểm 3404D.
Và Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Anpha.
Là bị can trong vụ án xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 3405 L.
Hiện công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý nghiêm các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong đăng kiểm phương tiện xe cơ giới.
Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường cơ sở.
Trang thiết bị kỹ thuật, con người để hỗ trợ Bộ Giao thông Vận tải.
Thực hiện công tác đăng kiểm, đáp ứng nhu cầu chính đáng của người dân.
Từ sáng ngày 11 tháng 3, lực lượng công an hỗ trợ kiểm tra kỹ thuật nghiệp vụ.
Để việc đăng kiểm của người dân được thuận lợi, nhanh chóng nhất.
Trên tinh thần giải quyết ngay vấn đề xã hội đang vướng mắc.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất, không để người dân phải mang chăn chiếu.
Thay phiên nhau xếp hàng 3-4 ngày tại các trung tâm đăng kiểm.
Ngoài cái việc tăng cường lực lượng thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng tăng cường.
Cả hạ tầng của các trạm đăng kiểm.
Chúng tôi đã tiến hành cùng với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và tiến hành đến tận gần 12 giờ đêm ngày hôm qua.
Để tạo sự kết nối và đồng nhất giữa các cơ sở dữ liệu của đăng kiểm.
Với cơ sở.
Dữ liệu tại các trạm đăng kiểm của cảnh sát giao thông.
Để làm như nào để chúng ta sẽ tiến hành hoạt động trong thời gian sớm nhất.
Để giải quyết những vấn đề tồn đọng trong đăng kiểm của người dân.
Yêu cầu các cán bộ chiến sĩ phải thực hiện trên tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Chỉ trong vòng hơn 2 tuần qua, hàng loạt vụ cháy nhà xưởng, kho hàng.
Đã xảy ra tại nhiều tỉnh thành trên cả nước như Hà Nội, Hải Dương, Hải Phòng, Bình Phước.
Các vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng hàng nghìn mét vuông nhà xưởng cùng trang thiết bị hàng hóa bị thiêu rụi.
Diễn biến này cho thấy một thực tế là loại hình kho xưởng luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Và trong khi cả doanh nghiệp và người lao động vẫn có sự chủ quan lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Khoảng 10 giờ trưa ngày 27 tháng 2.
Tại một công ty nội thất ở khu công nghiệp Minh Hưng 3.
Thị xã Trơn Thành, tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ cháy lớn.
Nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do bị chập điện.
Chiều ngày 28 tháng 2, đám cháy bùng phát tại khu vực nhà xưởng.
Của công ty cổ phần thực phẩm dinh dưỡng Gafo.
Thuộc cụm công nghiệp Ba Hàng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nhà xưởng rộng hàng trăm mét cùng hàng hóa bên trong bị hư hại nặng.
Dãy nhà xưởng thuộc cụm công nghiệp Thanh Oai, xã Bích Hòa, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Cũng bất ngờ bốc cháy vào khoảng 15 h ngày 25 tháng.
Khu vực xưởng bị cháy cao một tầng.
Kết cấu chính, khung thép, mái tôn.
Diện tích xảy ra cháy khoảng 1.500 m hai.
Thời gian vừa qua, hàng loạt các vụ cháy, các kho hàng, nhà xưởng sản xuất vẫn tiếp tục phức tạp.
Đã cho thấy là vẫn có sự lơ là và thiếu ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đây chính là lý do mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Kiểm tra và chấn chỉnh ý thức chấp hành công tác đảm bảo an toàn phòng cháy.
Tại tất cả các cơ sở cũng như đơn vị sản xuất.
Anh Mai Ngọc Hiệp là thành viên đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ của công ty Phú Thịnh.
Mỗi ngày trước khi công nhân ra về, xưởng dừng sản xuất.
Anh Hiệp đều đi kiểm tra và tắt toàn bộ các thiết bị điện trong xưởng.
Đây được coi là nhiệm vụ quan trọng và rất có ý nghĩa trong phòng hỏa hoạn xảy ra về đêm.
Bọn tôi hàng năm thì vẫn đều đặn là được tập huấn và kiểm tra định kỳ các cả bảo dưỡng hệ thống phòng cháy chữa cháy hàng năm.
Trước khi công nhân ra về, chúng tôi cũng thường xuyên đi kiểm tra một lượt.
Và nhắc nhở mọi người là ngắt cầu trước khi ra về, ngắt cầu dao và rút các cái phích cắm ra khỏi ổ điện.
Đối với loại hình kinh doanh.
Sang chiết ga, công tác phòng cháy chữa cháy được tuân thủ theo những quy định nghiêm ngặt.
Người đứng đầu đơn vị này luôn xác định chỉ một giây bất cẩn tại khu vực này là hậu quả khôn lường.
Qua cái thứ hai hàng tuần của doanh nghiệp thì doanh nghiệp nào cũng thế.
Chúng ta phải lên họp và lồng ghép cái phần phòng cháy chữa cháy vào trong cuộc họp.
Chúng ta có họp thường xuyên thì anh em sẽ nhận thức và người quản lý phải có trách nhiệm.
Nếu mà trong hàng ngày thì chúng ta về sau để chúng ta kiểm tra lại cái công việc anh em làm.
Thì chúng ta sẽ đảm bảo được về cái phòng cháy cháy chúng ta là an toàn hơn.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hầu hết kho, xưởng hiện nay đều có kết cấu bằng thép, tôn với giới hạn chịu lửa thấp.
Khi xảy ra cháy, các công trình này dễ bị biến dạng và sập đổ.
Trong khi đó, loại hình kho, xưởng sản xuất có đặc thù là các chủ đầu tư xây dựng sau đó cho các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất thuê lại.
Chính vì vậy, trong công tác đầu tư bảo trì và sử dụng hệ thống phòng cháy chữa cháy tại.
Các cơ sở này có sự đùn đẩy trách nhiệm giữa chủ đầu tư và bên thuê sử dụng.
Hiện tại các loại hình kho xưởng sản xuất.
Thì đối với nhiều chủ xưởng hoạt động không đảm bảo đã cho thuê một phần.
Cho nên ý thức trách nhiệm của người đi thuê cũng như chủ xưởng là chưa quan tâm sâu đến lĩnh vực phòng cháy cháy.
Đối với các cơ sở như này thì đơn vị cũng đã kiên quyết và triệt để.
Để xử lý những cái trường hợp mà tìm ra.
Người có trách nhiệm để xử lý bằng các hình thức để công tác phòng cháy cháy đảm bảo hơn đối với loại hình này trên địa bàn.
Những vụ cháy kho xưởng thời gian qua tiếp tục là lời cảnh báo đến các đơn vị doanh nghiệp.
Và các chủ cơ sở trong công tác đảm bảo an toàn cháy nổ.
Nếu người đứng đầu đơn vị và từng người lao động vẫn xem nhẹ công tác phòng cháy chữa cháy.
Chủ quan lơ là trong quá trình sản xuất thì hậu quả do cháy nổ sẽ rất khó lường.
Trong ngày hôm nay.
Ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6108G.
Địa chỉ phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố bị can tạm giam.
Đối với Lê Minh Quang, sinh năm 1973, thường trú thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6108G, hiện là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6104G.
Đối tượng Nguyễn Mạnh Trường, sinh năm 1974, thường trú tỉnh Bình Dương.
Phó Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6108G cùng hai đăng kiểm viên bậc cao là Lê Thái Quốc Cường.
Sinh năm 1990 và Hoàng Thanh Phương, sinh năm 1991, cùng thường trú tỉnh Bình Dương về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan.
Theo quy định của pháp luật.
Cũng tại tỉnh Bình Dương, trong ngày 11 tháng 3, Công an thị xã Tân Uyên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Khẩn trương truy tìm đối tượng đăng tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 8 tháng 3, khi tổ tuần tra đảm bảo trật tự đô thị của phường Khánh Bình.
Thị xã Tân Uyên thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền vận động người dân chấp hành các quy định về trật tự đô thị.
Xử lý các hành vi buôn bán lấn chiếm hành lang an toàn đường bộ trên địa bàn phường Khánh Bình.
Đến đoạn đường Lê Thị Trung thuộc khu phố Long Bình thì phát hiện một trường hợp vi phạm lấn chiếm lòng lề đường vỉa hè.
Tuy nhiên, quá trình xử lý, đối tượng này đã có hành vi quá khích la lối, khiến nhiều người hiếu kỳ tập trung đến xem.
Sau khi tổ công tác giải thích, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Ngày 9 tháng 3, một tài khoản tên Em Tèo đăng tải video clip vụ việc trên lên nhóm công khai.
Hóng biến Tân Uyên 24 giờ với tiêu đề giật gân, công an đánh người bầu sai sự thật để câu like, câu view.
Hiện vụ việc đang được xác minh xử lý theo quy định pháp luật.
Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá 12 đường dây ma túy từ Campuchia, thu giữ hơn 485 kg ma túy tổng hợp.
Và ba khẩu súng.
Đây là thông tin được đưa ra trong hội nghị trực tuyến toàn quốc về phòng chống ma túy của Bộ Công an.
Các cơ sở kinh doanh và dịch vụ nhạy cảm về an ninh trật tự đang tiếp tục trở thành địa điểm hoạt động của tội phạm và tệ nạn ma túy.
Việc không để cho Việt Nam trở thành trung tâm trung chuyển ma túy quốc tế là một chỉ đạo quan trọng từ Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất, Công an Tp Hcm sẽ triển khai quyết liệt và thực hiện một số giải pháp trọng tâm.
Bao gồm tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với các khu công nghiệp, khu chế xuất, căn hộ chung cư và nhà cao tầng cho thuê.
Các ban quản lý phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an để triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra, việc tăng cường phối hợp và trao đổi thông tin giữa lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy trên toàn quốc.
Sẽ giúp chủ động phát hiện và đấu tranh triệt để với các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm vừa phát hiện một trường hợp giả mạo chữ ký của giám đốc và con dấu bệnh viện.
Trong công văn xác nhận tình trạng bệnh nhân để kêu gọi đóng góp tiền từ thiện.
Trên fanpage Krông Năng Hội, tài khoản Hoàng Trung kêu gọi hỗ trợ cho bệnh nhân Hoàng Quốc Thái.
đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 tp hcm và đăng tải giấy chứng nhận.
Tuy nhiên, Bệnh viện Nhi Đồng 1 xác nhận không cấp giấy chứng nhận cho bệnh nhân này.
Và các giấy tờ đã bị giả mạo chữ ký của giám đốc bệnh viện.
Bệnh viện chỉ chấp nhận đóng góp qua phòng công tác xã hội và không có bệnh nhân nào.
Bị từ chối điều trị vì không có khả năng chi trả.
Các nhà hảo tâm cần xác minh thông tin và liên hệ phòng công tác xã hội.
Các bệnh viện trước khi hỗ trợ để số tiền từ thiện đến đúng người cần được giúp đỡ.